Tại tỉnh Tuyên Quang, Bộ Tư lệnh Vùng 1 Hải quân phối hợp với Ban tuyên giáo các tỉnh Tuyên Quang, Quảng Ninh, Hưng Yên, Nam Định, Thái Bình và Nghệ An.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác phối hợp tuyên truyền về biển đảo năm 2016 và ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền về biển đảo năm hai nghìn mười chín.
Tại hội nghị, Bộ Tư lệnh Vùng 1 Hải quân đã tổ chức ký kết phối hợp tuyên truyền biển đảo năm 2017 với Ban Tuyên giáo các tỉnh với nội dung.
Tiếp tục quán triệt sâu sắc nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2030.
Nghị quyết Trung ương khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, tạo sự chuyển biến mới về chất lượng.
Hiệu quả trong công tác phối hợp tuyên truyền, góp phần giữ vững trận địa tư tưởng, hoàn thành thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.
Năm 2016, Bộ Tư lệnh Vùng 1 Hải quân và các tỉnh có ký kết phối hợp tuyên truyền đã tích cực, chủ động, thường xuyên, kịp thời triển khai công tác tuyên truyền biển đảo đạt chất lượng, hiệu quả.
Công tác tuyên truyền biển đảo đã thực sự trở thành một phương thức quan trọng, tạo nên sức mạnh to lớn trong đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo, thêm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc và giữ vững môi trường hòa bình, ổn định trên thế giới.